Thưa quý vị, ngày 2 tháng 8 thì Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang lấy lời khai.
Và truy xét những người liên quan đến việc một người đàn ông bị một nhóm dùng hung khí.
Đánh tới tấp trên đường Lê Thị Bạch Cát.
Theo clip ghi lại, tối ngày 30 tháng 7, người đàn ông 39 tuổi bị nhóm hơn 5 người vây quanh.
Dùng tay, chân và hung khí đánh tới tấp.
Khi nạn nhân ngã ra đường, nhóm người này tiếp tục dùng chân đạp vào vùng lưng và đầu.
Thời điểm xảy ra vụ việc, có nhiều người đứng gần đó chứng kiến nhưng không ai dám can ngăn.
Nạn nhân sau đó vào viện để cấp cứu.
Sau khi vụ việc xảy ra, Công an quận 11 đã vào cuộc điều tra.
Truy xét những người liên quan để xử lý theo quy định pháp luật.
Theo nạn nhân, những người đánh nạn nhân đều là những người nạn nhân quen biết.